Phát hiện có công an, Thịnh cùng đồng bọn dùng đá tấn công.
Lực lượng công an đã bắn chỉ thiên để cảnh cáo, song các đối tượng vẫn ngoan cố chống đối.
Đỗ Quang Thịnh nhặt một đoạn tre dài đánh mạnh vào người đại úy Hà Văn Đào.
Trước tình huống đó, lực lượng công an đã bình tĩnh xử lý và dũng cảm truy bắt đối tượng Đỗ Quang Thịnh.
Các đối tượng còn lại lợi dụng đêm tối đã trốn thoát.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an Quy Nhơn đang tiếp tục làm rõ để xử lý.